Thưa quý vị, khu vực Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ được dự báo ngày hôm nay có mưa vừa, mưa to, cục bộ có mưa rất to.
Quý vị hãy lưu ý, mưa lớn có thể gây nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi và ngập úng tại các khu vực trũng thấp.
Và ngoài ra thì quý vị cũng cần đề phòng mưa với cường độ lớn trong một thời gian ngắn sẽ có khả năng gây ngập úng tại các khu vực đô thị.
Trong mưa rông có khả năng là xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận có mây, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, ngày nắng, có nơi có nắng nóng.
Riêng phía Bắc chiều tối có mưa rào và rông rải rác.
Trong khi đó các tỉnh Tây Nguyên và khu vực Nam Bộ cũng có mưa rào và dông rải rác, cục bộ có mưa vừa mưa to, thời gian mưa tập trung vào chiều và đêm.